Ngày 10 tháng 5, phiên họp thứ nhất Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Liên minh châu Âu EU về triển khai Hiệp định Khung Đối tác và Hợp tác Toàn diện Việt Nam EU đã diễn ra tại Hà Nội.
Tại phiên họp, hai bên khẳng định thông qua việc ra mắt Ủy ban hỗn hợp nhằm đôn đốc triển khai Hiệp định khung đối tác và hợp tác toàn diện Việt Nam EU có hiệu lực từ ngày 1 tháng 10 năm 2016.
Hai bên đánh giá cao các bước phát triển của quan hệ Việt Nam và EU trong 3 thập kỷ qua, nhấn mạnh mong muốn tiếp tục làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực an ninh quốc phòng, thương mại đầu tư, khoa học công nghệ, năng lượng sạch.
EU mong muốn tăng cường phối hợp để thúc đẩy quan hệ ASEAN EU, ủng hộ việc duy trì an ninh, an toàn hàng hải và hàng không, thượng tôn pháp luật tại Biển Đông.
Hai bên khẳng định phối hợp thúc đẩy Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư sẽ được ký chính thức trong những tuần tới.
Hai bên cùng trao đổi về việc tiến hành các bước cần thiết hướng tới việc phê chuẩn và thực thi hiệu quả các công ước cơ bản của Tổ chức Lao động Quốc tế.
Hai bên nhất trí sẽ tập trung vào các lĩnh vực điện khí hóa nông thôn, quản lý tài chính công, đào tạo nguồn nhân lực, triển khai cơ chế rà soát giữa kỳ để bảo đảm thực thi hiệu quả các kết quả đạt được, đóng góp tích cực vào việc củng cố quan hệ Việt Nam EU.
Phiên họp đã thông qua thông cáo báo chí chung, nhất trí phiên họp lần thứ hai diễn ra tại Bruxelles vào năm 2015.